Như vậy là với sự có mặt của hai vị lãnh đạo hàng đầu của Hoa Kỳ và Triều Tiên tại thủ đô Hà Nội.
Thì cuộc gặp gỡ lịch sử cũng đã rất cận kề.
Và ngay lúc này đây thì không khí náo nức đầy mong đợi cũng đã tràn ngập tại Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Nơi mà các phóng viên trong nước và quốc tế đang sẵn sàng để ghi nhận những thông tin nhanh nhất.
Nóng nhất và lan tỏa sự kiện quan trọng này ra toàn cầu.
Và ngay ở thời điểm hiện tại thì biên tập viên Thúy Quỳnh của chúng tôi cũng đang có mặt.
Tại Trung tâm Báo chí Quốc tế để trực tiếp cập nhật những diễn biến mới nhất của hội nghị cấp cao Hoa Kỳ Triều Tiên.
Cũng như các hoạt động của các nhà lãnh đạo Hoa Kỳ Triều Tiên.
Vâng, xin chào biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, theo quy định thì chỉ có ba hãng truyền thông lớn của Mỹ, Triều Tiên và Việt Nam.
Là được phép tác nghiệp trực tiếp tại hội nghị thượng đỉnh.
Mà vì vậy thì tất cả những hình ảnh đầu tiên về những cuộc gặp cấp cao sẽ được truyền trực tiếp.
Về màn hình lớn phía sau tôi lúc này tại Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Vâng, và vào lúc 11 giờ trưa nay thì Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc tiếp Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và tiếp đó thì vào lúc 12 giờ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ hội kiến với Tổng thống Donald Trump tại Văn phòng Chính phủ.
Cũng trong ngày hôm nay thì một phái đoàn cấp cao của Triều Tiên bao gồm 3 phó chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên đã tới thăm Vịnh Hạ Long. Đồng chí Nguyễn Văn Đọc, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Và Nguyễn Đức Long, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tiếp xã giao đoàn.
Sau khi tham quan Vịnh Hạ Long thì đoàn sẽ di chuyển sang tới thành phố Hải Phòng để tham quan nhà máy VinFast.
Và thông tin cập nhật về những hoạt động này thì sẽ được phóng viên thường trú tại hai tỉnh là Quảng Ninh và Hải Phòng cập nhật.
Vâng, và thông tin mà quý vị khán giả cũng đang rất quan tâm ở thời điểm hiện tại.
Đó là trong buổi chiều nay thì sẽ diễn ra những hoạt động gì của hai nhà lãnh đạo Hoa Kỳ và Triều Tiên?
Thưa chị Thúy Quỳnh. Vâng, dự kiến là trong chiều và tối nay thì Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Kim Jong Un sẽ có những cuộc gặp tiếp theo ạ.
Và những thông tin về cuộc gặp này thì sẽ được chúng tôi cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Còn bây giờ thì xin được quay trở lại với biên tập viên Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thúy Quỳnh.
Như vậy là với sự chuẩn bị gấp rút của mọi lực lượng trong thời gian rất ngắn thì chúng ta cũng đã nhận được những đánh giá rất cao của bạn bè và truyền thông quốc tế.
Với mọi kỳ vọng và những kết quả tốt đẹp từ hội nghị thượng đỉnh đặc biệt quan trọng này.